6 tháng 4 đến nay, Hà Nội ghi nhận thêm nhiều trường hợp dương tính. Đáng lưu ý tại thôn Hạ Lôi, huyện Mê Linh phát hiện 2 trường hợp dương tính. Các ca bệnh này có lịch trình di chuyển phức tạp giống ca bệnh số 237 tại quận Long Biên. Vì vậy tới đây, dự báo sẽ có thêm trường hợp mắc COVID-19 mới tại cộng đồng.
Đối với các trường hợp liên quan đến Bệnh viện Bạch Mai, đến nay thành phố đã cơ bản hoàn thành công tác xét nghiệm giai đoạn 1, trong đó hơn 4.000 y tá bác sĩ Bệnh viện Bạch Mai đã được xét nghiệm lần 2, một số khoa được xét nghiệm lần 3, tất cả đều cho kết quả âm tính.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội Nguyễn Đức Trung cho biết, với số liệu trên có thể khẳng định thành phố đang kiểm soát tốt tình hình liên quan đến ổ dịch này.
Cũng tại cuộc họp, đồng chí Nguyễn Đức Trung đã đồng ý và giao Bộ Tư lệnh Thủ đô phối hợp cùng các đơn vị triển khai phun khử trùng, khử khuẩn toàn bộ thôn Hạ Lôi.
Ngoài ra, yêu cầu Bộ Tư lệnh Thủ đô, Công an thành phố, Sở Y tế phối hợp triển khai phun khử trùng, khử khuẩn.
Tất cả các xe ra vào và đo nhiệt độ cho người tham gia giao thông tại 30 chốt kiểm soát ở cửa ngõ thành phố.
Tối ngày 7 tháng 4, Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 tỉnh Hà Nam đã tổ chức họp khẩn liên quan đến trường hợp nhiễm SARS-CoV-2 trên địa bàn tỉnh.
Chỉ đạo tiến hành cách ly phong tỏa thôn Ngô Khê 3, xã Bình Nghĩa, huyện Bình Lục, nơi cư trú của bệnh nhân dương tính với SARS-CoV-2.
Tại xóm 3 thôn Ngô Khê Ba, nơi cư trú của bệnh nhân dương tính với virus SARS-CoV-2, ngay từ đêm ngày 7 tháng 4, 14 hộ dân lân cận với gia đình bệnh nhân.
Đã được phun thuốc khử khuẩn tiêu độc. Ba chốt tạm thời do lực lượng công an và quân sự địa phương đảm nhiệm đã được thành lập để tuyên truyền cho người dân về các biện pháp phòng chống, khai báo y tế và thực hiện cách ly.
Cách ly tại trung tâm y tế huyện và đã sàng lọc được ngay tối hôm qua là sàng lọc được 43 trường hợp.
Của F2. Sáng nay thì tiếp tục cho anh em sàng lọc.
Đây là trường hợp được nhận định là có nguy cơ lây nhiễm cao do không thuộc diện cách ly y tế.
Do vậy, tỉnh cần triển khai quyết liệt các biện pháp phòng chống dịch, xây dựng các phương án.
Kế hoạch đáp ứng với từng cấp độ dịch, tập trung điều trị cho bệnh nhân, tránh tình huống xấu có thể xảy ra.
Những ngày này, tình trạng sức khỏe của các bệnh nhân dương tính với virus SARS-CoV-2.
Tại các cơ sở điều trị đang được cả xã hội theo dõi theo.
Tại Bệnh viện Bệnh nhiệt đới Trung ương, nơi các bệnh nhân đang điều trị.
Tình hình sức khỏe người bệnh đang được cải thiện đáng kể.
Khoa điều trị tích cực Bệnh viện Nhiệt đới Trung ương, nơi điều trị cho các bệnh nhân nhiễm COVID-19.
Hai bệnh nhân quốc tịch Anh này khác với những ngày trước.
Hôm nay cả hai đều không cần đến sự trợ giúp của máy thở.
Chỉ một tuần trước, tiên lượng sức khỏe của các bệnh nhân đều rất xấu.
Thì nay họ đã dần bình phục.
Theo các bác sĩ, những bệnh nhân này giờ chủ yếu tập trung điều trị bệnh lý nền. Sau 3 tuần thì đến mức độ là bệnh nhân nó tiến triển nặng mà phải đặt nội quản thở máy. Thế đương nhiên thì trong quá trình can thiệp điều trị rất là tích cực thì bệnh nhân sau gần một tuần thì đã bỏ được cái máy thở và trở lại. Hiện tại bây giờ thì bệnh nhân đã không.
Còn tại khoa cấp cứu, cả 6 bệnh nhân đang điều trị tại đây đều đang tiến triển từng ngày.
Bệnh nhân số 162 và 172 đã có thể nói, giao tiếp tốt.
Theo các bác sĩ, việc điều trị dịch bệnh COVID-19 cho các bệnh nhân về cơ bản đã ổn định.
Tuy nhiên, những bệnh nhân có bệnh lý nền, công tác điều trị sẽ cần theo dõi thêm.
Việc điều trị virus là chủ yếu, nhưng cần có những tác động tích cực với những bệnh lý mà bệnh nhân đang có.
Bọn mình đang cố gắng để cải thiện tốt nhất tình trạng lâm sàng bệnh nhân và cố gắng.
Bỏ oxy càng sớm càng tốt.
Ba bệnh nhân khác sốt thì trong đó có một bệnh nhân là có bệnh nền là Basedow.
Mình đang cố gắng điều trị cả bệnh nền Basedow và điều trị cả viêm phổi cho bệnh nhân nữa.
Kèm theo là cái nhiễm khuẩn đường tiết niệu của bệnh nhân bây giờ.
Những bệnh nhân còn lại thì hiện tại đang ổn định và tình trạng lâm sàng đang cải thiện dần.
Đến thời điểm này, trong 80 ca dương tính với COVID-19 đang điều trị tại Bệnh viện Bệnh nhiệt đới Trung ương.
Chỉ có 6.
Ca đang nằm tại khoa cấp cứu và 5 ca nặng đang nằm tại khoa điều trị tích cực.
Trong đó bệnh nhân số 161, bệnh đang chuyển nặng do trước đó người này bị xuất huyết não.
Và cho đến thời điểm này thì Việt Nam đã có 126 bệnh nhân mắc COVID-19 đã khỏi bệnh trong tổng số 251 ca mắc.
Hiện 125 bệnh nhân còn lại vẫn đang tiếp tục được điều trị tại 21 cơ sở khám chữa bệnh.
Hầu hết các bệnh nhân sức khỏe ổn định và có tiến triển tốt.
Tham gia điều trị bệnh nhân COVID-19 có các bệnh viện tuyến trung ương như Bệnh viện Bệnh nhiệt đới Trung ương cơ sở 2.
Bệnh viện Nhiệt đới Tp Hcm, ngoài ra còn có các bệnh viện tuyến tỉnh, tuyến chuyên khoa lao phổi, bệnh viện tuyến huyện.
Các bệnh viện đầu ngành chuyên khoa sâu, các bác sĩ chuyên khoa giàu kinh nghiệm đang lập mạng lưới.
Để thực hiện mục tiêu cứu chữa bệnh nhân COVID-19 nặng cũng như bệnh nhân có bệnh lý nền khi hết giai đoạn điều trị trong bệnh viện bệnh nhiệt đới.
Sau hơn nửa tháng từ ngày đón người từ nước ngoài trở về cách ly tại ký túc xá Đại học Quốc gia Tp Hcm.
Hôm nay sau khi có xét nghiệm âm tính với COVID-19 và hoàn thành đủ 14 ngày cách ly.
Gần 5.000 người ở khu cách ly ký túc xá Đại học Quốc gia Tp Hcm đã được trở về nhà.
Từ sáng sớm, hàng chục chiếc xe hơi nối đuôi nhau tại cổng ký túc xá Đại học Quốc gia Tp Hcm.
Chờ đón người thân trở về đoàn tụ với gia đình.
Bác sĩ Lê Văn Phương, ban điều hành y tế khu cách ly cho biết.
Những người này trước khi rời khu cách ly phải có kết quả xét nghiệm COVID-19 âm tính.
Và hoàn thành đủ 14 ngày cách ly.
Dù vậy, để đảm bảo an toàn cho cộng đồng.
Người cách ly vẫn phải tiếp tục tự theo dõi sức khỏe tại nhà thêm 14 ngày nữa.
Qua cái đợt cách ly này thì chúng tôi rút ra một số cái kinh nghiệm.
Số cái điều mà chúng tôi phải hoàn thiện trong thời gian tiếp theo.
Thứ nhất là trong những cái phòng ốc.
Chúng tôi phải khử trùng, khử độc hết.
Rồi giặt giũ, rồi trang bị hết hệ thống những cái tiện nghi vật chất bên trong.
Để phục vụ cho người cách ly tốt hơn.
Cái điều mà khiến cho em cảm thấy cảm động nhất á.
Chính là cái sự quan tâm của các y bác sĩ.
Nè, rồi các anh chị tình nguyện viên cũng như là quân dân ở đây rất là nhiệt tình luôn.
Sau quá trình ở đây thì em cảm thấy là bản thân của mình trưởng thành hơn rất là nhiều.
Và em nghĩ đây là một cái trải nghiệm rất là đặc biệt trong cuộc đời của mình.
Do số lượng người về cùng một thời điểm quá.

Có rất nhiều người ở các tỉnh thành khác nhau.
Trong khi phương tiện đi lại rất khó khăn.
Để đảm bảo an toàn, Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tp hcm.
Đã xây dựng phương án để đưa người cách ly về nhà.
Cụ thể với người được người nhà đón tại khu cách ly.
Tổ chức địa điểm phù hợp, an toàn trong khu cách ly.
Đối với người cư trú tại các quận huyện của tp hcm.
Xe của thành phố vận chuyển người từ khu cách ly.
Về địa điểm cố định do quận huyện bố trí để người nhà đón về.
Đối với người cư trú tại các tỉnh miền Tây.
Xe của thành phố vận chuyển người từ khu cách ly.
Về 4 điểm đón tập trung tại các tỉnh Long An.
Tỉnh Tiền Giang, tỉnh Vĩnh Long và thành phố Cần Thơ.
Các điểm đón tập trung do Bộ Tư lệnh Quân khu 7 bố trí.
Và các tỉnh khác của miền Tây đưa xe đến đón người dân về địa phương.
Đối với người cư trú tại các tỉnh miền Trung.
Thì thành phố sẽ vận chuyển người từ khu cách ly.
Về điểm đón tập trung tại tỉnh Đồng Nai.
Và thành phố Phan Thiết, tỉnh Bình Thuận.
Sau đó các tỉnh khác của miền Đông Nam Bộ và miền Trung.
Đưa xe đến đón người dân về địa phương.
Đối với người về địa phương bằng máy bay, tàu hỏa.
Thì người cách ly chủ động tìm phương tiện vận chuyển về địa phương mình.
Đăng ký với ban quản lý khu cách ly về địa điểm và phương tiện để về địa phương.
Ban quản lý các khu cách ly gửi thông tin đến Bộ Tư lệnh thành phố.
Sở Giao thông Vận tải để phối hợp tổ chức điều xe đưa người cách ly.
Đến nhà ga, sân bay.
Bộ Công Thương vừa yêu cầu các địa phương và lực lượng chức năng.
Cần tăng cường kiểm tra, ngăn chặn và xử lý nghiêm các trường hợp buôn lậu.
Vận chuyển trái phép đối với các mặt hàng phòng chống dịch bệnh.
Và mặt hàng thiết yếu phục vụ nhân dân, đặc biệt là khẩu trang và gạo.
Trước tình hình dịch bệnh COVID-19 vẫn đang tiếp tục diễn biến phức tạp.
Khó lường trên phạm vi toàn cầu, dẫn đến nhu cầu đối với nhóm mặt hàng.
Phòng chống dịch bệnh và hàng hóa thiết yếu phục vụ nhân dân cả trong.
Và ngoài nước tăng cao, đặc biệt là mặt hàng khẩu trang.
Bộ Công Thương đề nghị Ủy ban nhân dân các tỉnh chỉ đạo Ban chỉ đạo 389.
Và các lực lượng chức năng thuộc địa phương phối hợp chặt chẽ.
Với Tổng cục Quản lý thị trường, tăng cường kiểm tra, ngăn chặn.
Và xử lý nghiêm các trường hợp buôn lậu, vận chuyển trái phép.
Đối với các mặt hàng nêu trên qua biên giới, đặc biệt là đối với mặt hàng khẩu trang và gạo.
Đội quản lý thị trường số 1 thuộc Cục Quản lý Thị trường tỉnh Nghệ An cho biết.
Đơn vị vừa ra quyết định xử phạt vi phạm hành chính đối với một cửa hàng.
Kinh doanh xăng dầu ở huyện Yên Thành đã tự ý đóng cửa.
Cửa hàng xăng dầu Thương Hà do ông Cung Đình Thương, trú tại xã Đức Thành, huyện Yên Thành làm chủ.
Bị xử phạt 30 triệu đồng vì hành vi vi phạm do đóng cửa không được cơ quan chức năng cho phép.
Trước đó ngày 30 tháng 3, người dân xã Đức Thành đã phản ánh tới cơ quan chức năng.
Về cửa hàng kinh doanh xăng dầu Thương Hà bất ngờ treo biển, tạm nghỉ một thời gian vì dịch bệnh COVID-19.
Mặc dù đã có thông báo giảm giá xăng dầu từ 15 giờ chiều ngày 29 tháng 3, nhưng đến khuya cùng ngày.
Cửa hàng này vẫn không điều chỉnh giá bán.
Hôm nay, Chủ tịch Ủy ban nhân dân phường Hòa Khê, quận Thanh Khê, thành phố Đà Nẵng cho biết.
Vừa xử phạt hành chính một trường hợp công dân cố tình trốn cách ly khi từ thành phố Hồ Chí Minh về Đà Nẵng.
Trước đó vào ngày 5 tháng 4, qua kiểm tra, chính quyền địa phương đã phát hiện một trường hợp.
Đi từ thành phố Hồ Chí Minh về Đà Nẵng bằng tàu hỏa đã có hành vi né cách ly bằng cách xuống tàu.
Tại ga Quảng Ngãi.
Và nhờ người nhà đưa về Đà Nẵng bằng đường bộ.
Trong khi đó, Đà Nẵng quy định từ ngày 5 tháng 4, tất cả công dân đến thành phố này xuất phát từ thành phố Hồ Chí Minh.
Và Hà Nội đều phải được cách ly theo dõi.
Chính quyền địa phương đã quyết định xử phạt hành chính 3,5 triệu đồng đối với trường hợp này và yêu cầu cách ly tại nhà.
Trong 2 ngày gần đây, lợi dụng tình hình dịch COVID-19 diễn biến phức tạp, trên mạng xã hội xuất hiện nhiều thông tin xấu.
Giả mạo nhằm thu mua sổ bảo hiểm xã hội của người lao động để trục lợi.
Tại tỉnh Bình Dương, các đối tượng đã lập trang Facebook mạo danh Bảo hiểm xã hội tỉnh Bình Dương để giao mua sổ bảo hiểm xã hội.
Về sự việc này, Bảo hiểm xã hội Việt Nam đã thông tin chính thức.
Bảo hiểm xã hội tỉnh Bình Dương đã có công văn gửi Sở Thông tin và Truyền thông tỉnh yêu cầu có biện pháp ngăn chặn.
Và xử lý theo quy định của pháp luật đối với những tài khoản mạo danh.
Bảo hiểm xã hội tỉnh cũng đã có công văn đề nghị Công an tỉnh Bình Dương phối hợp vào cuộc để điều tra xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Đồng thời, Bảo hiểm xã hội Việt Nam đã gửi thông tin về các trang Facebook này, trang Facebook trục lợi tới Bộ Công an.
Cục An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao để xử lý ngăn chặn các hoạt động này.
Thưa quý vị, giữa mùa dịch Covid-19 tại thành phố Hồ Chí Minh đã diễn ra.
Nhiều hoạt động thiện nguyện hỗ trợ người có hoàn cảnh khó khăn, không có thu nhập do ảnh hưởng của dịch bệnh.
Thế nhưng việc thực hiện phát các vật phẩm như thế nào để tránh tập trung đông người?
Không đi ngược quy định bảo vệ sức khỏe là điều các cá nhân đơn vị rất quan tâm.
Cô Lê Thị Xuân làm dịch vụ dọn vệ sinh theo giờ ở huyện Hóc Môn, thu nhập mỗi ngày chỉ từ 100 đến 200 ngàn đồng một ngày.
Nay có dịch, cuộc sống lại càng khó khăn hơn.
Qua thông tin từ nhiều người, cô đã lên đây để nhận gạo hỗ trợ.
Khi đến đây, nhiều người thấy lạ với cách phát gạo tự động này, nhưng đều thấy an tâm hơn.
Khi mỗi người đến nhận hỗ trợ gạo đều phải xếp hàng, giữ khoảng cách, bảo đảm an toàn cho sức khỏe trong mùa dịch.
Theo anh Hoàng Tuấn Anh, người sáng chế ra máy gạo tự động này.
Trước mắt có một điểm phát tự động đặt tại 240B Vườn Lài, quận Tân Phú, hoạt động 24 trên 24.
Khi đến đây, người dân chỉ cần nhấn nút, mỗi người chỉ được nhận 1,5 kg gạo cho một lần phát.
Máy cũng có camera tự động nhận diện khuôn mặt.
Nên cũng tránh được trường hợp lạm dụng hoạt động thiện nguyện để nhận gạo nhiều lần.
Cái việc phát gạo thì nó hay tập trung đông người vào thời điểm nhất định.
Thì mình suy nghĩ là mình cũng làm trong cái ngành về khóa điện tử và cái tòa nhà thông minh.
mình lấy những cái thiết bị đó ra để mình sử dụng
Mình sử dụng cho cái máy phát gạo tự động này.
Thì nó đảm bảo được vấn đề là lúc nào họ cũng thấy lấy được, họ không phải giành giật.
Hiện giờ mình đã phát ra 3 tấn rồi.
Việc ứng dụng công nghệ trong hoạt động thiện nguyện không chỉ tạo ra sự thuận tiện.
Mà còn tạo ra sự an toàn về sức khỏe cho mỗi người trong mùa dịch.
Những hoạt động như thế này vừa góp cho người nghèo có được những bữa no.
Vừa mang đến cho xã hội những việc làm thiết thực, đầy tính nhân văn.
Thực hiện lời kêu gọi hiến máu tình nguyện của Tổng Bí thư.
Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng nhân kỷ niệm 20 năm ngày toàn dân hiến máu tình nguyện.
Hôm nay tại tỉnh Đắk Lắk đã tổ chức ngày hội hiến máu tình nguyện.
Thu hút đông đảo cán bộ, giáo viên, người lao động và cán bộ chiến sĩ các lực lượng vũ trang trên địa bàn tỉnh tham gia.
Đúng 7 giờ sáng, đông đảo cán bộ, giáo viên, người lao động công tác trong ngành giáo dục thành phố Buôn Ma Thuột.
Và 350 cán bộ chiến sĩ công tác tại các đơn vị nghiệp vụ của Công an tỉnh Đắk Lắk.
Cùng đông đảo người dân đã đến các điểm để đăng ký hiến máu nhân đạo.
Chỉ riêng sáng ngày 8 tháng 4, tỉnh Đắk Lắk đã tiếp nhận 243 đơn vị máu.